Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật.
Dân từ các tỉnh thành phố tự phát về Cà Mau nếu đảm bảo các yêu cầu. Cần Thơ ghi nhận 30 trên 54 ca mắc mới là người ở tỉnh khác về. Hậu Giang là 19 trên 19 ca, Trà Vinh là 10 trên 10 ca, Bến Tre là 8 trên 18 ca, Đồng Tháp là 60 trên 67 ca đều là công dân hồi hương.
Thành phố Phan Thiết đã ghi nhận thêm 118 ca nhiễm, nâng tổng số ca lên 1.052, trong đó các ca cộng đồng đang trên đà tăng.
Cứu sống cả hai mẹ con. Kết quả test nhanh của Hoàng Tử Gió âm tính với Covid-19. Công an đang đợi kết quả xét nghiệm PCR để tổ chức pháp y. Theo cơ quan công an, người này tự tử và không để lại thư tuyệt mệnh, không nhắn nhủ điều gì. Cảnh sát giao thông Hà Nội đã dẫn đoàn hỗ trợ hàng trăm người dân đi xe máy từ tâm dịch Bình Dương về quê ở các tỉnh phía Bắc tránh dịch, phải đi qua địa phận của thành phố Hà Nội.
Nhận được thông tin về đoàn xe hàng trăm người dân các tỉnh thành phía Bắc trở về từ Bình Dương và sẽ đi qua địa phận thành phố Hà Nội.
Cảnh sát giao thông Hà Nội phối hợp với các lực lượng cùng tiếp đón, hỗ trợ lương thực, nước uống và dẫn đoàn xe này đi qua Hà Nội an toàn.
Để trở về nhà. Đoàn xe máy này vượt gần 2.000 cây số nên đa số đều cảm thấy rất mệt mỏi sau nhiều giờ chạy xe trên đường.
Đoàn xe đến chốt kiểm soát trên quốc lộ 1A được lực lượng chức năng hướng dẫn khai báo và sàng lọc, xét nghiệm COVID-19.
Sau đó, đoàn được cảnh sát giao thông đội 7 Công an thành phố Hà Nội hướng dẫn đi theo hàng lối, di chuyển qua địa phận thủ đô, đi xuyên qua đường Nguyễn Xiển, Khuất Duy Tiến, Phạm Hùng, quốc lộ 32 về cầu Trung Hòa để lên các tỉnh phía Bắc.
Sau 23 giờ đêm qua, đoàn xe máy của những người dân đi làm xa quê tại Bình Dương đã ra khỏi Hà Nội an toàn để trở về các tỉnh miền núi phía Bắc.
Đa số các trường hợp này là những người hoàn cảnh khó khăn, không thể trụ lại ở Bình Dương nên đã đi xe máy về quê để tránh dịch.
Trước tình trạng người từ vùng dịch về quê quá đông gây ra tình trạng quá tải tại các khu cách ly tập trung.
Ubnd tỉnh Cà Mau đã cho phép cách ly tại nhà đối với người dân từ các tỉnh thành phố tự phát về Cà Mau nếu đảm bảo các yêu cầu.
Về đối tượng, người đã tiêm đủ 2 liều vaccine, người đã tiêm một liều vaccine đủ 14 ngày, người đã khỏi bệnh COVID-19 thời hạn 6 tháng.
Tất cả những trường hợp này còn kèm điều kiện khi về đến Cà Mau là xét nghiệm test nhanh có kết quả âm tính.
Các trường hợp còn lại cũng được áp dụng hình thức cách ly tại nhà là người khi về Cà Mau xét nghiệm âm tính bằng phương pháp RT-PCR lần 1.
Yêu cầu về cơ sở vật chất phải có nhà riêng, không sống chung với người ở tại địa phương, nhà ở có khu vệ sinh riêng, có thể nhà vệ sinh tạm.
Nấu ăn riêng, nếu không tự nấu ăn riêng thì phải có đồ dùng để ăn riêng.
Việc tiếp tế đồ dùng, ăn uống phải giữ khoảng cách theo quy định đối với người cách ly, tuyệt đối không được tiếp xúc trực tiếp.
Chỗ ở phải thuận tiện về giao thông đường bộ, đường thủy để kiểm tra, giám sát và cung cấp y tế.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau, hiện nay số lượng người dân từ các tỉnh thành phố tự phát về tỉnh rất nhiều.
Tính đến ngày 5 tháng 10 đã lên đến gần 20.000 người và còn tiếp tục tăng trong những ngày tới.
tình trạng này đã gây quá tải cho các khu cách ly tập trung
Đã gây quá tải cho các khu cách ly tập trung của tỉnh và các huyện, thành phố trong tỉnh.
Cần Thơ ghi nhận 30 trên 54 ca mắc mới là người ở tỉnh khác về.
Hậu Giang 19 trên 19 ca, Trà Vinh 10 trên 10 ca, Bến Tre 8 trên 18 ca, Đồng Tháp có 60 trên 67 ca đều là công dân hồi hương.
Tính từ ngày 1 tháng 10 đến nay, thành phố Cần Thơ đã tiếp nhận hơn 5.000 người dân về quê.
Trong đó có hơn 1 người phải cách ly tập trung.
Số còn lại được cách ly tại nhà theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trong 4 ngày qua, Cần Thơ đã ghi nhận hơn 40 ca dương tính với SARS-CoV-2 từ những người hồi hương.
Theo Tiểu ban Thông tin, Tuyên truyền tỉnh Đồng Tháp, trong ngày tỉnh này ghi nhận 67 ca dương tính.
Trong đó có 60 ca là công dân từ các tỉnh về.
Tổng số ca dương tính trên địa bàn tỉnh này ghi nhận đến nay là 8.446 người, đã điều trị khỏi cho 7.880 ca.
Sở Y tế tỉnh Hậu Giang trong ngày, tỉnh này ghi nhận thêm 19.
Ca mắc covid 19, tất cả đều là người mới về từ ngoài tỉnh, đã được cách ly tập trung.
Tính đến nay, Hậu Giang đã ghi nhận 613 ca điều trị, khỏi 490 ca, hiện đang cách ly điều trị 118 ca.
Tại Trà Vinh ghi nhận thêm 10 ca mắc Covid-19, đều là trường hợp về từ ngoài tỉnh đã được quản lý cách ly tập trung.
Toàn tỉnh Trà Vinh có 1.534 ca nhiễm, đã điều trị khỏi 1.422 trường hợp.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Sóc Trăng cho biết.
Trong ngày, tỉnh này ghi nhận 89 ca mắc COVID-19 mới, nâng tổng số ca mắc trong toàn tỉnh lên 1.487 ca.
Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau cho biết, tính đến chiều ngày 5 tháng 10.
Đã có hơn 15 người về từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương và Đồng Nai.
Và đã phát hiện 100 f qua xét nghiệm sàng lọc.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Bến Tre cho biết.
Trong ngày, tỉnh này ghi nhận 18 ca mắc COVID-19 mới.
Trong số này có 10 ca trong khu cách ly, phong tỏa.
Tám ca dương tính là người ngoài tỉnh về từ vùng dịch.
Đến chốt cầu Rạch Miễu phát hiện dương tính qua test nhanh.
Thành phố Phan Thiết đã ghi nhận thêm 118 ca nhiễm, nâng tổng số ca lên 1.050.
Trong đó các ca cộng đồng đang trên đà tăng.
Sở Y tế Bình Thuận cho biết, riêng ngày 5 tháng 10, số ca cộng đồng là 61 ca.
Tăng đột biến so với những ngày trước đó, mỗi ngày từ 11 đến 31 ca.
Phan Thiết hạn chế người dân đi lại.
Lực lượng chức năng đang tổng lực xét nghiệm sàng lọc cộng đồng.
Hôm qua, gần 400 nhân viên y tế đã được điều động về Phan Thiết hỗ trợ lấy mẫu.
Tất cả người dân sống trong vùng giãn cách theo chỉ thị 16 được xét nghiệm 3 ngày một lần.
Từ cuối tháng 9, sau khi nới lỏng giãn cách từ chỉ thị 16 xuống chỉ thị 15.
Số ca nhiễm cộng đồng ở Phan Thiết bắt đầu tăng trở lại.
Từ hôm ngày 25 tháng 9 đến nay, thành phố biển này ghi nhận tổng cộng 219 ca trong cộng đồng.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Thiết buộc phải áp dụng lại giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Một phần của hai phường Phú Tài và Phú Trinh.
5 ngày sau, thành phố này mở rộng vùng siết chặt giãn cách đối với phường Hưng Long.
Và gần như toàn bộ các phường xã bên khu vực Nam sông Cà Ti.
Cảng cá Phan Thiết tạm đóng cửa, tàu thuyền của người dân trong các phường xã.
Đang thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 cũng không được phép ra khơi.
Số ca nhiễm tăng cao nhưng công tác phòng chống dịch tại xứ biển này còn lỏng lẻo.
Ngày 4 tháng 10, từ kiểm tra thực tế, lãnh đạo tỉnh Bình Thuận đã phê bình.
Và yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Thiết nghiêm túc chấn chỉnh.
Cần tận dụng thời gian vàng giãn cách xã hội để khống chế dịch trên địa bàn.
Đến nay, Bình Thuận đã ghi nhận 3.611 ca COVID-19, thị xã La Ghi là 1.953 ca.
Từng là nơi diễn biến phức tạp nhất tỉnh, song hiện các ca cộng đồng dần được kiểm soát.
Từ cuối tháng 9 đến nay, thành phố Phan Thiết trở thành tâm dịch của tỉnh.
bộ y tế
Y tế đã có công văn hỏa tốc đề nghị các địa phương tiếp nhận bệnh nhân và người nhà.
đủ điều kiện an toàn từ Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức để họ được tiếp tục điều trị.
Mục đích là giảm mật độ người bệnh tại cơ sở y tế này.
Theo đó, Bộ Y tế nhận được công văn của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đề nghị Bộ Y tế xem xét.
Và cho ý kiến chỉ đạo về đề xuất Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Quan tâm chỉ đạo các sở y tế và các đơn vị liên quan khẩn trương hỗ trợ điều trị.
Tiếp nhận người bệnh và người nhà bệnh nhân nhằm giảm mật độ người bệnh tại bệnh viện.
Các trường hợp này đều có đủ điều kiện ra viện và có xét nghiệm RT-PCR âm tính hai lần.
Bộ Y tế nhất trí với đề nghị của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức về chuyển một số người bệnh.
Và người nhà bệnh nhân đã xét nghiệm SARS-CoV-2 hai lần bằng phương pháp RT-PCR âm tính.
Người bệnh thuộc các khoa không thuộc vùng đỏ, vùng không có ca f và được điều trị ổn định.
Để tiếp tục theo dõi, điều trị, cách ly tại các bệnh viện của địa phương.
Bộ đề nghị Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức phối hợp với Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Để nhận một số người bệnh, người nhà bệnh nhân để tiếp tục theo dõi, điều trị cách ly tại bệnh viện của địa phương.
Trước đó, bệnh viện cũng đã chuyển khoảng 1 bệnh nhân.
Người nhà đến ba bệnh viện trên địa bàn Hà Nội là Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, Bệnh viện Thanh Nhàn và Bệnh viện Đức Giang.
Đại diện Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức cũng cho biết bệnh viện đang liên hệ với các địa phương khác.
Để chuyển bớt bệnh nhân, người nhà đã đủ điều kiện nhưng đang gặp một số khó khăn.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Lương Ngọc Khuê, Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế.
Việc chuyển bệnh nhân, người nhà ra khỏi khuôn viên bệnh viện để nhanh chóng giãn cách.
Làm sạch bệnh viện là yêu cầu bức thiết, tuy nhiên cần phải đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Từ 0 giờ ngày hôm nay, thành phố Móng Cái, Quảng Ninh sẽ dừng lấy mẫu test nhanh COVID-19.
Tại trạm kiểm soát liên hợp km 15 bến tàu Dân Tiến.
Việc dừng đối với các lái xe, người đi cùng xe chở hàng hóa từ tỉnh ngoài vào khu vực cửa khẩu.
Có đủ điều kiện đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch từ chốt kiểm soát cầu Bạch Đằng.
Và các chốt kiểm soát dịch ra vào tỉnh.
Người xe nêu trên nếu đã thực hiện đầy đủ quy trình kiểm soát và xét nghiệm covid mười chín.
Tại chốt kiểm soát cầu Bạch Đằng, thị xã Quảng Yên và các chốt kiểm soát ra vào tỉnh.
Và phương tiện đảm bảo nguyên vẹn giấy dán niêm phong theo đúng quy định.
Thì sẽ không thực hiện test nhanh COVID-19 tại trạm kiểm soát liên hợp km 15 bến tàu Dân Tiến.
Quy định này phù hợp với tình hình hiện nay khi Quảng Ninh đã nới lỏng các biện pháp phòng chống dịch.
Để dần mở cửa các hoạt động phát triển kinh tế xã hội, đồng thời tạo điều kiện thuận lợi.
Cho người phương tiện chở hàng hóa lưu thông nhanh chóng, giảm chi phí cho doanh nghiệp vận tải, xuất khẩu hàng hóa.
Những trường hợp khác vẫn tiếp tục cần lấy mẫu test nhanh hoặc test ngẫu nhiên miễn phí.
Để dự phòng và chủ động kiểm soát tình hình trong phòng chống dịch COVID-19.
Đây là giải pháp linh hoạt của thành phố Móng Cái ở khu vực biên giới nhằm đạt mục tiêu kép tại vùng xanh.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp, nhân dân trong hoạt động kinh tế.
Đảm bảo an toàn cho các hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa qua biên giới.
Trước đó, từ ngày 6 tháng 9, tại trạm kiểm soát liên hợp km 15 bến tàu Dân Tiến.
Thành phố Móng Cái đã lấy mẫu test nhanh COVID-19 cho những người đi vào thành phố.
Sản phụ đang mang thai 31 tuần nhiễm COVID-19 cho tình trạng viêm phổi nặng.
Được các bác sĩ bệnh viện hồi sức COVID-19 phối hợp bệnh viện Từ Dũ mổ bắt con, cứu sống cả hai mẹ con.
Chiều mùng 5 tháng 10, Bệnh viện Hồi sức COVID-19 cho biết sản phụ Trần Thị Đê, 34 tuổi.
Nhập viện ngày 12 tháng 9 trong tình trạng viêm phổi nặng do nhiễm COVID-19 và đang mang thai 31 tuần.
Bệnh nhân sau đó được chuyển đến khoa 7A để điều trị.
Tuy nhiên, tình trạng hô hấp của sản phụ D diễn tiến rất nhanh với bệnh nền đái tháo đường thai kỳ và teo thận phải bẩm sinh.
Sau đó, các bác sĩ đã chuyển sản phụ D đến khoa IUC 2A để tiến hành lọc máu hấp thụ nhằm giải quyết cơn bão cytokine cho bệnh nhân.
Tại khoa 2A, sản phụ D được lọc máu hấp thụ nhiều lần, được đặt nội khí quản, thở máy.
Sau một tuần điều trị tại đây, tình trạng suy hô hấp của sản phụ vẫn còn rất nặng.
Nhận thấy tình trạng khẩn cấp, bác sĩ chuyên khoa 2 Trần Thanh Linh, Phó Giám đốc Bệnh viện Hồi sức COVID-19 đã quyết định mời các bác sĩ Bệnh viện Từ Dũ sang hội chẩn.
Sau buổi hội chẩn, bác sĩ thống nhất tiến hành mổ lấy thai cho sản phụ D để vừa cứu đứa bé, vừa giúp giảm áp lực trong ổ bụng, giải quyết tình trạng suy hô hấp cho bệnh nhân.
Ngày 26 tháng 9, bệnh nhân D được tiến hành mổ bắt con, bé gái được đưa về bệnh viện Từ Dũ.
Còn mẹ được chuyển về khoa 2A, Bệnh viện hồi sức COVID-19 để hồi sức tích cực.
Đến ngày 28 tháng 9, tình trạng hô hấp của sản phụ D tương đối ổn định, được rút nội khí quản và sau đó chuyển lên khoa 7A để tiếp tục điều trị.
Theo thạc sĩ bác sĩ Phạm Minh Huy, tình trạng của bệnh nhân đã cải thiện rất nhiều so với trước đây và các bác sĩ đang hướng đến mục tiêu cai HFNC, đưa bệnh nhân xuất viện trong thời gian tới.
Trong khi đó, tại bệnh viện Từ Dũ, bé gái con của sản phụ D cũng đã tiến triển tốt, thở khí trời và âm tính với COVID-19.
Kết quả test nhanh của Hoàng Tử Gió âm tính với COVID-19, công an đang đợi kết quả xét nghiệm PCR để tổ chức pháp y.
Theo cơ quan công an, người này tự tử và không để lại thư tuyệt mệnh, không nhắn nhủ điều gì.
Liên quan đến vụ Hoàng Tử Gió, tức Hoàng Đức Nhân, 29 tuổi.
quê thị xã Đông Triều, Quảng Ninh, tử vong tại trung cư huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Công an huyện Gia Lâm cho biết, mặc dù nạn nhân đã có kết quả test âm tính với COVID-19.
Nhưng vẫn phải chờ kết quả xét nghiệm PCR mới có thể tiến hành pháp y.
Căn hộ mà Hoàng Đức Nhân được phát hiện treo cổ tử vong là của một người bạn thuê tại một chung cư trên địa bàn xã Đa Tốn, huyện Gia Lâm.
Khoảng 2 ngày trước, Hoàng Tử Gió đến chơi và ở lại.
Khoảng 19 giờ tối qua, mùng 5 tháng 9, trong lúc hai người bạn đi ra ngoài mua đồ, thì nạn nhân treo cổ ở cửa phòng ngủ.
Nhận thông tin, công an huyện Gia Lâm đã có mặt tại hiện trường để tổ chức điều tra.
Sau khi có kết quả test nhanh COVID-19, thi thể nạn nhân đã được đưa về Bệnh viện Đa khoa Đức Giang.
Một số thông tin trên mạng xã hội cho rằng Hoàng Đức Nhân nợ ngân hàng hàng chục tỷ đồng.
Tuy nhiên, phía công an cho rằng đó chỉ là thông tin suy đoán, chưa có tài liệu chứng minh.
Hoàng Đức Nhân tức Hoàng Tử Gió được biết đến như một giang hồ mạng.
Người này là anh em thân thiết với nhiều giang hồ mạng, trong đó phải kể đến Khá Bảnh, Huấn Hoa Hồng.
Trong phiên tòa xét xử Khá Bảnh tại thành phố Bắc Ninh, Hoàng Tử Gió cũng có mặt.
Trước đó, cuối tháng 10 năm 2019, Hoàng Tử Gió từng bị công an bắt vì hành vi liên quan đến việc sử dụng chất cấm. Bản tin toàn cảnh Covid chiều mùng 6 tháng 10 xin được kết thúc tại đây. Hãy nhớ bấm.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại